Thông tin từ công ty cổ phần mía đường Cần Thơ gọi tắt là Casuco.
Niên vụ mía năm nay, Casuco sẽ không ký kết hợp đồng bao tiêu mía cho nông dân.
Tại vùng mía nguyên liệu của công ty trên địa bàn tỉnh Hậu Giang cũng như vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Theo đó, hình thức thu mua mà Casuco áp dụng trong đợt thu hoạch mía tới là chỉ thông báo mức giá sàn.
Các thương lái sẽ căn cứ vào đó để tiến hành mua mía trong dân.
Từ thông báo này, ngành chức năng tỉnh lo ngại bà con trồng mía sẽ phần nào bị ảnh hưởng tâm lý.
Vì lo đầu ra của cây mía sau này.
Lãnh đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh đề nghị các địa phương có diện tích trồng mía.
Nên thông báo về chính sách thu mua mới của Casuco trong vụ mía sắp tới.
Đồng thời nắm bắt động thái của người dân trước thông tin này để có giải pháp làm việc với nhà máy đường trong thời gian sớm nhất.
Được biết, niên vụ mía 2019-2020, nông dân trên địa bàn tỉnh Hậu Giang xuống giống được 8.472 ha.
Giảm hơn 2 ha so với cùng kỳ.